Đảng Cộng sản Việt Nam, đội tiên phong của giai cấp công nhân, nhân dân lao động và của dân tộc Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, toàn dân, toàn quân ta chung sức đồng lòng, nỗ lực thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, xây dựng nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ, giàu mạnh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng chiến đấu hy sinh, hiến dâng đời mình cho sự nghiệp đấu tranh vì độc lập tự do và thống nhất đất nước.
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cũng đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta, cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân, phấn đấu nguyện đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Ra đời đúng vào dịp kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
và mười năm thành lập ban chỉ đạo chủ tịch hồ chí minh
Đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cuốn sách Kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta ngày càng trong sạch, vững mạnh của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thực sự là một tài liệu rất giá trị cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Khái quát toàn bộ chủ trương, quan điểm, nguyên tắc, phương châm của Đảng, nhà nước ta.
Về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cuốn sách sẽ giúp cán bộ đảng viên hiểu rõ quyết tâm chiến lược và phương pháp khoa học của Đảng ta.
Trong cuộc chiến vô cùng quyết liệt cam go này.
Quyết liệt, đồng bộ, toàn diện.
Năm 2022, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực đã đạt được những bước tiến mới.
Bài bản, lớp lang, thuyết phục và có tính răn đe hơn.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực gắn với xử lý nghiêm sai phạm của cán bộ đảng viên.
Trong năm đã thi hành kỷ luật 530.
Chín đảng viên do tham nhũng, cố ý làm trái.
Trong đó, kỷ luật 47 cán bộ diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Khởi tố mới gần 500 vụ, hơn 1.100 bị can về tội tham nhũng.
Thu hồi tối đa, hạn chế thất thoát tài sản của nhà nước và nhân dân.
Đời ở thời điểm công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã và đang đạt được những kết quả toàn diện, tích cực trên mọi phương diện.
Cuốn sách của Tổng Bí thư là một cẩm nang quý.
Cả về lý luận và thực tiễn của cuộc chiến không ngừng, không nghỉ, không có vùng cấm, không có ngoại lệ này.
Cuốn sách của Tổng Bí thư đó đã trình bày một cách toàn diện đầy đủ hệ thống.
Những vấn đề rất là cốt lõi.
Trước hết là nhận diện cho chính xác, cho đầy đủ.
Về bản chất biểu hiện sự nguy.
Hại của tham nhũng tiêu cực.
Nêu rõ cái rất phức tạp, khó khăn, lâu dài của cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ngay cái tên gọi của cuốn sách và toàn bộ nội dung của cuốn sách.
Đã lý giải một cách rất là cụ thể, rất là có hệ thống.
Có nghĩa là gì?
Đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực là một việc làm vô cùng khó khăn, gian nan, phức tạp.
Nó không thể nào có một cái.
Mốc thời gian để kết thúc được.
Bởi vì tham nhũng tiêu cực là luôn luôn diễn biến.
Luôn luôn phát sinh gắn với quyền lực.
Cho nên là cái tên của cuốn sách.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Nó đã thể hiện điều đó.
Với hơn 600 trang, kết cấu là 3 phần.
Một số vấn đề rút ra từ thực tiễn công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam.
Nhất quán phương châm phòng ngừa tham nhũng tiêu cực từ sớm từ xa, cả ngọn lẫn gốc.
Trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt.
Cuốn sách cho thấy quan điểm chỉ đạo nhất quán của Đảng ta.
Quyết tâm xây dựng nhà nước liêm chính, loại bỏ tiêu cực trong công quyền.
Xứng đáng với sự tin yêu của nhân dân.
Cuốn sách này có ý nghĩa ở cái chỗ là nó sẽ giúp cho cán bộ đảng viên.
Trước hết là cán bộ đảng viên trong hệ thống từ trung ương cho tới địa phương.
Nắm rõ được, biết rõ được, cụ thể được cái quan điểm.
Nhất quán của lãnh đạo Đảng và Nhà nước về cái công cuộc phòng chống tham nhũng này.
Bên cạnh những quan điểm thì những cái kết quả và những cái khó khăn cũng được thể hiện trong cuốn sách.
Từ đó là mỗi cán bộ đảng viên sẽ nhận thức được, đặc biệt là cán bộ lãnh đạo quản lý.
Nhận thức được rằng là chúng ta cần làm gì trong thời gian tới để có thể giảm thiểu.
Và hướng tới là có thể là loại bỏ được cái tình trạng tham nhũng trong hệ thống công quyền.
Cuốn sách tôi nghĩ là nó có giá trị ở cái điểm nữa là do chính bản thân tác giả.
Đấy là một người nói và làm.
Đấy là một con người rất là trăn trở với công tác xây dựng Đảng.
Và là một người rất quyết liệt trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Bản thân tác giả là Tổng Bí thư cũng là người đã và đang nói và làm.
Và đi đầu trong cái công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực này.
Quyết tâm lớn từ người đứng đầu được lan tỏa, thấm nhuần đến mỗi cán bộ đảng viên, định hướng những bước đi bài bản, quyết.
hướng tới kỷ niệm bảy mươi năm ngày chủ tịch hồ chí minh
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ký sắc lệnh thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Tháng 2 năm 1953, 16 tháng 2 năm 2023, sáng nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự và tham quan triển lãm Cảnh vệ Công an Nhân dân 70 mùa hoa chiến công.
Đánh giá cao việc Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức triển lãm.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định hoạt động này sẽ tuyên truyền.
Lan tỏa rộng lớn hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh vệ.
Tạo điều kiện để đông đảo quần chúng.
Nhân dân và khách quốc tế đến tham quan tìm hiểu.
Thông qua gần 200 tư liệu hình ảnh hiện vật được trưng bày tại triển lãm.
Nhân dân và khách quốc tế có dịp hiểu sâu sắc hơn.
Những tình cảm thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dành cho những chiến sĩ cảnh vệ công an nhân dân.
Cùng những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc.
Sự hy sinh cống hiến thầm lặng của các thế hệ cán bộ chiến sĩ cảnh vệ.
Đối với sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Trong suốt chặng đường 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cán bộ chiến sĩ cảnh vệ.
Tiếp tục phát huy thành tích truyền thống 70 năm.
Anh hùng, nỗ lực phấn đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Việc xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia tại Việt Nam là cần.
Phù hợp với xu thế của thế giới và yêu cầu chuyển đổi số quốc gia.
Đây là nội dung được nhiều đại biểu, ý kiến chuyên gia và các nhà khoa học.
Đưa ra tại Hội thảo quốc gia lần thứ nhất về việc xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
được Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu tại hội thảo.
Trên cơ sở được Thủ tướng Chính phủ đồng ý chủ trương xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Thủ tướng đã giao Bộ Công an chủ trì xây dựng, phối hợp với các bộ ngành xây dựng đề án.
Với chuyên đề xác lập chiến lược dữ liệu đúng đắn tạo sức bật phát triển kinh tế xã hội.
Những ý kiến tại hội thảo đã phân tích làm rõ các vấn đề về dữ liệu.
Về an ninh an toàn trong chia sẻ dữ liệu, xác lập chiến lược dữ liệu.
Bên cạnh đó, tập trung thảo luận việc nâng cao nhận thức, chuyên môn.
Về pháp lý, hạ tầng, nền tảng công nghệ trong triển khai xây dựng, quản lý dữ liệu.
Quản trị hạ tầng hệ thống trung tâm.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Việc xây dựng phát triển đồng bộ hạ tầng số, nghiên cứu xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Là nền tảng cốt lõi để phát triển, đẩy mạnh chính phủ số cũng như kinh tế số, xã hội số.
Nhắc lại tinh thần của Thủ tướng, đây là trung tâm dữ liệu của chính phủ, không phải là của Bộ Công an.
Vì vậy, việc xây dựng trung tâm cần sự vào cuộc của các bộ ngành.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh.
Việc Bộ Công an với kinh nghiệm thành công xây dựng ba dự án.
Cùng với nguồn nhân lực chất lượng tại bốn cấp với tính kỷ luật cao là điều kiện thuận lợi thực hiện nhiệm vụ này.
Một số nước trên thế giới đã thành công xây dựng các trung tâm dữ liệu và đã phát huy hiệu quả trong thực tiễn.
Trong khi đó, việc xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia là vấn đề mới, chưa từng có tại Việt Nam.
Dự báo sẽ có nhiều khó khăn vướng mắc như tính pháp lý, bảo mật an ninh an toàn.
Việc khai thác, chia sẻ, kết nối thông tin dữ liệu của từng lĩnh vực, từng ngành.
Vì vậy, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn.
Từ các ý kiến tại hội thảo sẽ từng bước hoàn thiện các giải pháp xây dựng, quản trị, vận hành trung tâm dữ liệu quốc gia.
Từ đó lựa chọn những phương án tối ưu, hiệu quả và chống lãng phí trong quá trình xây dựng trung tâm.
Trong không khí rộn ràng của những ngày đầu xuân, cùng với gần 2.500 thanh niên ưu tú của tỉnh Quảng Nam, 305.
Thanh niên được tuyển chọn sẽ lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Tự tin, tự hào, sẵn sàng theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc là tinh thần chung của họ.
Cùng phóng viên ANTV ghi nhận không khí trước ngày lên đường nhập ngũ của những tân binh thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân tại Quảng Nam.
Gia đình chị Nguyễn Thị Kim Tịnh tại làng trài ven biển thôn Long Thành, xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Những ngày này luôn rộn ràng tiếng cười.
Đó là những lời thăm hỏi động viên của người thân, bạn bè, chính quyền, công an cơ sở, đoàn thể địa phương.
Dành cho con trai của chị là Phan Thanh Duy, chuẩn bị lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Tốt nghiệp đại học tại thành phố Đà Nẵng và đã có công việc làm.
Tuy nhiên, với tinh thần của tuổi trẻ, mong muốn cống hiến, góp phần bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nên Duy đã tình nguyện tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Bà con nội ngoại và tất cả những bà con xung quanh trong những ngày này là luôn luôn động viên tới thăm hỏi miết đó.
Và lãnh đạo địa phương cũng luôn luôn là động viên, chia sẻ và quan tâm đến gia đình.
Thật sự chị rất là cảm ơn và tự nhiên là cũng là niềm vui với niềm tự hào của gia đình mình.
Thì chị cũng mong rằng là khi mà tham gia cái nghĩa vụ thì cũng mong là con của mình là Duy là hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Trong quá trình còn ngồi trên ghế nhà trường thì đã mong muốn đi cống hiến cái sức lực của tuổi trẻ của mình thì rất là lâu rồi.
Thế nên là.
Sau khi hoàn thành xong thì em cũng đã tự nguyện đăng ký đi tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Tất cả đã chuẩn bị sẵn sàng để lên đường nhập ngũ.
Thực hiện công tác tuyển quân đảm bảo đúng tiến độ, số lượng và chất lượng. Năm.
Năm 2023, Công an Quảng Nam đã tuyển chọn 305 thanh niên ưu tú, đảm bảo các điều kiện thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Là một trong các địa phương có số lượng, chất lượng tuyển chọn công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân hàng năm cao.
Công an huyện Núi Thành đã tuyển chọn.
Sàng lọc kỹ về chính trị, đạo đức và sức khỏe.
Qua đó đã tuyển chọn 25 thanh niên ưu tú trong số hơn 60 công dân đăng ký. Tự nhiên nó đây.
Trong đó có 8 thanh niên tốt nghiệp đại học, 3 trường hợp tốt nghiệp cao đẳng.
Thì ra trường em đã làm tại văn phòng luật sư và kèm theo văn phòng công chứng.
Nhưng với tình yêu với màu áo xanh rất là lớn.
Với muốn được thực hiện được khoác lên mình bộ quân phục Công an Nhân dân.
Thì ngày hôm nay em đăng ký đi nghĩa vụ công an để hoàn thành.
Được ước mơ của mình.
Đảng ủy Ban chỉ huy công an huyện Núi Thành.
Cũng đã tập trung lãnh chỉ đạo thực hiện tốt cái công tác tuyển nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Tuyển lựa các công dân có đủ điều kiện.
Đã tăng cường công tác tuyên truyền vận động qua các kênh thông tin.
Nhất là hình ảnh của lực lượng công an xã.
Đến lăn lộn chiến đấu phục vụ nhân dân ở địa phương.
Cũng là một động lực rất lớn để thôi thúc.
Là làm động lực để cho công dân đăng ký thi nghĩa vụ công an nhân dân.
Để chuẩn bị sẵn sàng cho lễ giao nhận quân năm 2023 tại Quảng Nam.
Vào ngày 8 tháng 2 năm 2023.
Công an các địa phương đã tổ chức cấp quân trang.
Hướng dẫn cơ bản về cách sử dụng trang phục công an nhân dân.
Và tổ chức gặp mặt tặng quà các tân binh trước ngày lên đường nhập ngũ.
Những hoạt động thăm hỏi, động viên ân cần của chính quyền, công an địa phương.
Là động lực giúp họ vững vàng hơn khi bước vào môi trường mới.
Với tính kỷ luật và tập thể rất cao.
Với tinh thần sung kích.
Tình nguyện của tuổi trẻ, 305 thanh niên ưu tú.
thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân năm 2023.
Đã sẵn sàng cùng với gần 2.500 thanh niên tỉnh Quảng Nam.
Lên đường nhập ngũ, đem nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc quê hương.
Ngày hôm nay vòng mở màn V-League 2000.
Đã chính thức khởi tranh với nhiều cặp đấu hấp dẫn và căng thẳng.
Tâm điểm của vòng 1 chính là sân vận động Hàng Đẫy.
nơi diễn ra hai cặp đấu.
Công an Hà Nội tiếp đón Topelen.
Bình Định, trong khi Hà Nội FC gặp Viettel.
Và ngay trong trận đầu ra quân ngày hôm nay.
Tân binh Công an Hà Nội đã giành chiến thắng đậm.
Trước Topenland Bình Định với tỷ số là 5-0.
Sau gần 2 thập kỷ, câu lạc bộ Công an Hà Nội mới xuất hiện trở lại.
Ở giải đấu hạng cao nhất Việt Nam.
Đó là lý do sân vận động Hàng Đẫy.
Gần như được phủ kín bởi các cổ động viên.
Khi đội bóng Công an tiếp Bình Định.
trận đấu thuộc vòng một vlic hai nghìn hai mươi ba
Trước một đối thủ mạnh là Bình Định.
Đội nằm trong top 3 câu lạc bộ mạnh nhất mùa trước.
Công an Hà Nội xuất phát với đội hình.
Mang đến rất nhiều kỳ vọng.
Dù mới tập cùng nhau chưa được lâu.
Nhưng các cầu thủ Công an Hà Nội.
Tỏ ra rất ăn ý và hiểu nhau trên sân.
Chỉ sau vài phút thăm dò.
Đội chủ nhà đã tạo ra nhiều sóng gió.
Về phía khung thành Bình Định.
Từ những đợt lên bóng sắc sảo.
Kết thúc trận đấu, Công an Hà Nội giành chiến thắng tưng bừng 5-0.
Một màn trở lại không thể tuyệt vời hơn.
Của đội bóng Công an.
Ở trận ra quân V-League 2023.
Ba điểm cùng hiệu số.
Thầy trò huấn luyện viên Foyani.
Tạm vươn lên dẫn đầu trên bảng xếp hạng.
Ở lượt trận tới, câu lạc bộ Công an Hà Nội.
Sẽ gặp đương kim vô địch Hà Nội FC.
Trên sân Hàng Đẫy.
vào lúc 19 h 15 phút ngày 9 tháng 2 tới. Rất khơi.